Vượt qua đội tuyển Olympic Bahrain với tỷ số 1-0, đội tuyển Olympic Việt Nam đã lập nên chiến công lịch sử.
Khi lần đầu tiên đưa bóng đá nam vào vòng tứ kết ASEAN.
Sân chơi vốn vẫn được xem là quá tầm với bóng đá Việt Nam trước đây.
Khó có thể tin rằng chỉ trong vòng hơn nửa năm, Olympic Việt Nam liên tục được sánh vai.
Với các cường quốc hàng đầu châu lục như Nhật Bản, Hàn Quốc, Uzbekistan hay Ả Rập Xê Út.
Chiến công của thầy trò Park Hang Seo càng có giá trị bởi sau vòng 1/8.
Bóng đá Đông Nam Á chỉ còn lại Olympic Việt Nam vẫn đang tiếp tục cuộc chiến giành huy chương ASEAN.
Giống như giải đấu cách đây hơn nửa năm ở Trung Quốc, niềm tự hào của người hâm mộ bóng đá Việt Nam lại trỗi dậy.
Trong trận đấu tối nay, đội tuyển Olympic Việt Nam hẳn không chỉ ra sân với quyết tâm đoạt huy chương.
mà đó còn là cuộc chiến cho bóng đá Đông Nam Á.
Sự ủng hộ của cả khu vực sẽ là sự khích lệ lớn.
Để thầy trò Park Hang Seo tiếp tục vượt qua một thử thách khó khăn nữa đến từ Tây Á mang tên Olympic Series.
Syri không còn xa lạ với thầy trò Park Hang Seo.
Bởi Việt Nam từng chạm trán họ ở vòng bảng vòng chung kết U23 châu Á hồi tháng.
Ở giải đấu đó, U23 Việt Nam đã cầm hòa U23 Syri với tỷ số 0-0.
Kết quả ấy là vừa đủ để chúng ta vượt qua vòng đấu bảng và sau đó thẳng tiến tới trận chung kết.
Nếu giữ vững tinh thần và sự ổn định tâm lý như các trận đấu vừa qua.
Olympic Việt Nam hoàn toàn có thể đoạt vé vào bán kết.
Sau lưng thầy trò Park Hang Seo không chỉ là 90 triệu con tim mà còn có sự ủng hộ của bạn bè Đông Nam Á.
Trong những buổi tập đã qua, thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo đang làm tất cả.
Để có thể đánh bại Syri ở trận đấu diễn ra vào lúc 19 h 30 phút tối nay.
Cuối cùng là đội hình dự kiến của đội tuyển Olympic Việt Nam sẽ ra quân vào tối nay.